Quý vị thân mến, vẫn giống như ngày hôm qua thì Bắc Bộ ngày hôm nay trời có nhiều mây và có thể nói là thêm một chút âm u và có cả mưa nhỏ.
Nhiệt độ toàn vùng từ 20 cho tới 23 độ C.
Còn tại Tây Nguyên Nam Bộ thì vẫn trong hình thái sáng nắng, chiều tối mưa rông với cảnh báo sấm sét và gió giật mạnh.
Điểm đáng lưu ý nhất là những cơn mưa lớn ở miền Trung lúc này, lũ trên các con sông cũng đang lên cao.
Các khu vực Quảng Ngãi, Bình Định, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Phú Yên hay Khánh Hòa sẽ cảnh báo ngập úng các vùng trũng thấp và ven sông, sạt lở ta luy trên các tuyến đường.
Như vậy là người dân ở những khu vực xảy ra mưa lớn cần lưu ý là cập nhật tình hình thời tiết để kịp thời di chuyển tài sản.
Có kế hoạch trong việc đi lại cũng như là lao động sản xuất đảm bảo an toàn.
Vâng ạ, và đó là một vài lưu ý bằng nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Và thưa quý vị, vừa rồi chính là những cập nhật có trong sáng phương Nam.
Ngay bây giờ cho phép Đại Duy xin được mời tất cả quý vị cùng tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.